Đúng 9 giờ sáng nay, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã gặp Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Đây là hoạt động đầu tiên trong ngày làm việc có nhiều sự kiện quan trọng của Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Rất nhiều điều tốt đẹp đã diễn ra. Chúng tôi có một mối quan hệ tốt đẹp.
Chúng tôi sẽ có một hội nghị thượng đỉnh thành công và Triều Tiên sẽ trở thành một cường quốc kinh tế.
Khi nói về việc buộc Triều Tiên phải phi hạt nhân hóa hoàn toàn, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump cho biết.
Với tôi, tốc độ không quan trọng, bởi vì tôi không vội.
Về phần mình, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un cũng bày tỏ nhiều lạc quan, cho rằng chúng ta đã đạt được nhiều thành tựu.
Chúng tôi đã đạt được nhiều thành tựu. Tôi nghĩ rằng đây là thời điểm gặp nhau, tạo ra một hội nghị tuyệt vời.
Tôi bảo đảm rằng tôi sẽ cố gắng hết sức để mang lại kết quả.

Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên bước vào ngày làm việc thứ hai, cũng là ngày có những hoạt động chính.
Sau cuộc gặp riêng vào lúc 9 giờ của hai nhà lãnh đạo, phái đoàn Hoa Kỳ và Triều Tiên có cuộc gặp song phương mở rộng, bàn về những vấn đề quan trọng.